Nhân kỷ niệm 60 năm ngày Bác Hồ về thăm Quảng Bình, ngày 16 tháng 6 năm 1957, ngày 16 tháng 6 năm 2000.
Tại thành phố Đồng Hới, Tỉnh ủy Quảng Bình phối hợp với Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh tổ chức hội thảo khoa học Bác Hồ với Quảng Bình.
Quảng Bình làm theo lời Bác.
Phát biểu tại hội thảo, Bí thư Tỉnh ủy Quảng Bình Hoàng Đăng Quang nêu rõ, với thời gian chưa trọn 24 giờ vào thăm Quảng Bình.
Nhưng Bác Hồ đã dành rất nhiều tình cảm đặc biệt cho quân và dân Quảng Bình.
Tình cảm sâu sắc, những lời căn dặn và dạy bảo của Bác là những quan điểm tư tưởng chỉ đạo mang tính chiến lược lâu dài.
Và trở thành phương châm hành động, ý chí quyết tâm của Đảng bộ, quân và dân tỉnh Quảng Bình.
Hội thảo này nhằm ôn lại và khắc sâu những tư tưởng, lời chỉ dạy ân cần và tình cảm sâu sắc của Bác Hồ dành cho Đảng bộ và nhân dân tỉnh Quảng Bình.
Qua đó, nỗ lực thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 12 của Đảng, nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 16, xây dựng Quảng Bình hai giỏi, giàu mạnh như Bác hằng mong muốn.
Theo ban tổ chức, hội thảo đã nhận được gần 50 tham luận là bài viết của các cán bộ lão thành cách mạng, các nhà khoa học, các đồng chí lãnh đạo tỉnh Quảng Bình qua các thời kỳ với các nội dung chính.
Như những kỷ niệm về chuyến thăm Quảng Bình của Bác Hồ và những lần ra thăm Bác của các đoàn đại biểu tỉnh Quảng Bình, tư tưởng Hồ Chí Minh với sự nghiệp xây dựng và bảo vệ quê hương, bảo tồn và phát huy giá trị di tích lịch sử Bác Hồ ở Quảng Bình trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ quê hương.